Để có tiền tiêu xài, ba đối tượng gồm Lê Thanh Học, Dương Mộc Thạnh và Lâm Minh Cảnh.
Cùng chú tại thành phố Bạc Liêu đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Với tổng trị giá gần 1 tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ ngày 16 tháng 9, ba đối tượng trên đã rủ nhau.
Mang theo một số dụng cụ đến một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn khóm 4 phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Đột nhập trộm cắp hơn 700 triệu đồng tiền mặt, gần 5 lượng vàng, 3 triệu đồng thẻ cào điện thoại.
Sau đó tẩu thoát. Đến khuya ngày 18 tháng 9, công an thành phố Bạc Liêu tiến hành lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với ba đối tượng nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đều thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.